Chiều nay tại Hà Nội, tổ công tác của Chính phủ tổ chức họp phiên thứ 9 tổng kết và triển khai đề án 06 CP tháng 11 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 CP của Chính phủ chủ trì cuộc họp.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác và đại diện các bộ ngành là thành viên của tổ công tác.
Tại buổi làm việc, cơ quan thường trực đã tóm tắt những kết quả đạt được của đề án trong tháng 11 năm 2022, những tồn tại hạn chế và nhiệm vụ trọng tâm thực hiện trong tháng 12 năm 2022.
Các thành viên tổ công tác đã thảo luận, trao đổi nhiều nội dung quan trọng liên quan như hoàn thiện pháp lý để triển khai các nhiệm vụ của đề án đúng tiến độ, nhất là việc bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tiếp tục thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến, việc phục vụ giải quyết nhóm tiện ích.

Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chúng ta phải xác định những ngày đầu tiên triển khai thí điểm sẽ rất vất vả.
Vì vậy, cán bộ các đơn vị phải túc trực từng giờ để giải đáp thắc mắc của cơ sở, của từng việc và cho người dân.
Các giải pháp phải thông minh, linh hoạt, tạo được hiệu quả cao, nhất là niềm tin của xã hội, niềm tin của người dân đối với các dịch vụ công trực tuyến, dịch vụ công liên thông.
Tổ trưởng tổ công tác của thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam chỉ đạo báo cáo kết quả thí điểm vào ngày thứ sáu hàng tuần về cơ quan thường trực để tập hợp chung.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các thành viên tổ công tác quan tâm, cử cán bộ phối hợp chặt chẽ với hai địa phương là Hà Nội và Hà Nam, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện thí điểm.